Các sản phẩm thương hiệu Việt Nam ra thế giới. Bản tin xin được tiếp tục với những thông tin đáng chú ý trong nước. Chiều nay tiếp tục chương trình phiên họp thứ 28 dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Chủ nhiệm Ủy ban Tài chính Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải đã báo cáo thẩm tra trước Ủy ban Thường vụ Quốc hội.
Về việc đánh giá giữa kỳ kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn.
Báo cáo đã chỉ ra rằng, bên cạnh những kết quả đạt được từ khi triển khai luật đầu tư công.
Thì hiện nay việc thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 đang tồn tại.
Báo cáo thẩm tra đánh giá giữa kỳ thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn 2016-2020 cho thấy.
Đã đạt được một số kết quả quan trọng, nhất là việc triển khai luật đầu tư công.
Qua đó đã siết chặt kỷ cương, kỷ luật tài chính trong việc thẩm định, phê duyệt chủ trương đầu tư.
Gắn với thẩm định nguồn và khả năng cân đối nguồn vốn ngân sách nhà nước, bảo đảm an toàn nợ công.
Tuy nhiên, báo cáo cũng chỉ ra rằng việc thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Còn tồn tại nhiều hạn chế trong việc xác định danh mục các dự án đầu tư công theo thứ tự ưu tiên.
Việc hoàn thiện các thủ tục đầu tư, giao kế hoạch vốn trung hạn chậm, chưa bảo đảm tính ổn định.
Kéo dài thời gian giao vốn, ảnh hưởng tiến độ thực hiện để giải ngân và hiệu quả nguồn vốn đầu tư.
Một số dự án của quốc gia đã được Quốc hội bố trí vốn nhưng tiến độ triển khai chậm.
Một số công trình phải điều chỉnh tổng mức đầu tư quá lớn, ảnh hưởng đến cân đối nguồn lực, hiệu quả đầu tư vốn. Ngày mai, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ cho ý kiến.
Về việc đánh giá giữa kỳ thực hiện kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Và một số nội dung quan trọng khác trong khuôn khổ nội dung phiên họp.
Chiều nay 15 tháng 10, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi tiếp ông Lim Young Chin, Chủ tịch Tổng Giám đốc Công ty thẻ Shinhan Hàn Quốc.
Công ty thẻ Shinhan đang hoạt động trong lĩnh vực ngân hàng, tài chính, chứng khoán tại Việt Nam.
Và coi Việt Nam là thị trường nước.
Ngoài trọng điểm để đầu tư trong tương lai. Sắp tới, Shinhan sẽ tập trung vào lĩnh vực tài chính tiêu dùng.
Ở thị trường có nhiều tiềm năng là Việt Nam.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ hoan nghênh các doanh nghiệp Hàn Quốc, trong đó có Shinhan.
Tăng cường đầu tư tại Việt Nam và đánh giá cao các thành công của doanh nghiệp.
Đã đóng góp vào sự phát triển của kinh tế, an sinh xã hội ở Việt Nam.
Mong muốn Shinhan tham gia phát triển hệ sinh thái cho các công ty công nghệ tài chính fintech.
Phát triển tại Việt Nam trong việc đào tạo nguồn nhân lực ứng dụng khoa học công nghệ.
Sáng nay 15 tháng 10 tại sân bay Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh, đợt 2 của Bệnh viện Dã chiến Việt Nam.
Với 31 cán bộ quân nhân đã lên đường đi Nam Sudan làm nhiệm vụ quốc tế.
Bệnh viện giã chiến cấp 2 số 1 của Việt Nam đi thực hiện nhiệm vụ gìn giữ hòa bình.
Tại phái bộ Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan.
Trước đó vào ngày 1 tháng 10, đợt 1 với 32 cán bộ, chiến sĩ đã sang Nam Sudan.
Hiện đã ổn định công việc và nơi ăn ở sinh hoạt ở bên nước bạn.
Chúc mừng các cán bộ chiến sĩ lên đường nhận nhiệm vụ.
Đại diện lãnh đạo Bộ Quốc phòng nhấn mạnh, lực lượng bệnh viện dã chiến cần nỗ lực.
Thực hiện tốt nhiệm vụ về chăm sóc sức khỏe, hoạt động gìn giữ hòa bình tại Nam Sudan.
Lực lượng cần tiếp tục đoàn kết gắn bó, hỗ trợ nhau trong công tác và cuộc sống.
Việc bệnh viện giã chiến của Việt Nam tham gia hoạt động của phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc.
Tại Nam Sudan, khẳng định xu thế hội nhập của Việt Nam, quân đội Việt Nam thích ứng được nhiều nhiệm vụ.
Trong đó có nhiệm vụ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an phối hợp với Cơ quan Phát triển Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Tổ chức hội thảo tham vấn về hồ sơ bảo vệ báo cáo và phiên bảo vệ giả định cho đoàn Việt Nam.
Về thực thi công ước trước Ủy ban chống tra tấn của Liên Hợp Quốc vào tháng 11 năm 2000.
ngay sau khi việt nam trở thành một nơi đặc biệt
Thành thành viên của Công ước chống tra tấn ngày 17 tháng 3 năm 2015.
Thủ tướng Chính phủ đã ban hành quyết định về việc phê duyệt kế hoạch triển khai thực hiện công ước.
Trên cơ sở đó, Bộ Công an đã chủ trì phối hợp với các bộ ngành địa phương xây dựng báo cáo quốc gia.
Lần thứ nhất về các biện pháp Việt Nam đã tiến hành để thực hiện nghĩa vụ thành viên Công ước.
Theo hướng dẫn của Liên Hợp Quốc.
Sau nhiều nỗ lực của ban soạn thảo và các cơ quan đơn vị có liên quan.
Ngày 28 tháng 4 năm 2017, báo cáo quốc gia đã được Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt trước khi đệ trình lên Ủy ban chống tra tấn của Liên Hợp Quốc.
Theo quy định tại điều 19 của Công ước.
Để phục vụ cho công tác bảo vệ báo cáo quốc gia, Bộ Công an đã chủ trì.
Phối hợp với các cơ quan đơn vị có liên quan tổng hợp các thông tin số liệu.
để xây dựng hồ sơ bảo vệ báo cáo quốc gia.
Hội thảo hôm nay tạo cơ hội để chính phủ Việt Nam và các bên liên quan khác.
Nắm được các nội dung công ước để chuẩn bị báo cáo trong thời gian tới.
Chuẩn bị nghiêm túc báo cáo là một cơ hội để Việt Nam sẵn sàng.
Cho việc triển khai công ước trong tương lai.
Chúng tôi muốn nhấn mạnh là những nội dung có trong báo cáo cần được liên kết chặt chẽ.
Với việc triển khai khi Việt Nam chính thức được công nhận tham gia công ước.
Tại hội thảo, các đại biểu đã được nghe giới thiệu tổng quan về công ước.
Và các quy định về báo cáo quốc gia, bảo vệ báo cáo quốc gia.
Về việc thực hiện công ước về chống tra tấn và các hình thức đối xử.
Hoặc trừng phạt tàn bạo, vô nhân đạo hoặc hạ nhục con người.
Sau khi kết thúc hội thảo, phiên bảo vệ giả định được tiến hành trong 1,5 ngày.
Xin được chuyển sang phần tin thời sự quốc tế.
Hai miền Triều Tiên ngày hôm nay đã tổ chức hội đàm cấp cao liên triều.
Tại làng đình chiến Panmunjom.
Với tiêu chí thúc đẩy tiến bộ trong quan hệ liên triều.
Sau cuộc hội đàm, hai bên đã công bố thông cáo chung về 7 nội dung đã được nhất.

Trước tiên, Hàn Quốc và Triều Tiên nhất trí tổ chức hội đàm quân sự cấp tướng liên triều.
Trong thời gian sớm nhất thảo luận việc chấm dứt quan hệ thù địch quân sự.
Ở các khu vực có đối đầu giữa hai bên như khu phi quân sự liên triều.
Và vấn đề thành lập vận hành Ủy ban quân sự chung liên triều.
Tiếp đó, hai bên nhất trí khởi công kết nối và hiện đại hóa tuyến đường sắt và đường bộ.
Dọc bờ biển phía đông và phía tây trong khoảng thời gian từ cuối tháng 11 đến đầu tháng 12 tới.
Về lĩnh vực hợp tác lâm nghiệp, hai bên nhất trí tổ chức hội đàm về hợp tác lâm nghiệp liên triều.
Vào ngày 22 tháng 10 tới tại khu công nghiệp Kaesong.
Hai bên cũng sẽ họp bàn về hợp tác y tế tại văn phòng liên lạc liên triều.
Hội đàm thể thao liên triều sẽ được tổ chức trong tháng 9.
Về việc xúc tiến cùng tham gia các sự kiện thể thao quốc tế.
Trong đó có Olympic mùa hè Tokyo 2020 và vấn đề chạy đua giành quyền đồng đăng cai Olympic mùa hè.
Hội chữ thập đỏ Liên Triều cũng sẽ họp tại núi Cương Cam vào tháng 11.
Nhằm giải quyết vấn đề các gia đình bị ly tán liên triều.
Tiếp tục thông tin về vụ mất tích của nhà báo Jamal Khashoggi.
Mang quốc tịch Ả Rập Xê Út và sinh sống tại Mỹ.
Nhóm điều tra của Thổ Nhĩ Kỳ và Ả Rập Xê Út ngày hôm nay.
Đã cùng khám xét lãnh sự quán Ả Rập Xê Út tại thành phố Istanbul.
Trong khi đó, quốc vương Ả Rập Xê Út Salman bin Abdulaziz.
Cũng đã chỉ thị cho công tố viên mở cuộc điều tra nội bộ.
Về vụ việc này.
Các công tố viên của Thổ Nhĩ Kỳ đã mở cuộc điều tra.
Ngay khi có thông tin nhà báo Khashoggi mất tích.
Sau khi vào tòa lãnh sự Ả Rập Xê Út ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ.
Để làm thủ tục kết hôn với một phụ nữ Thổ Nhĩ Kỳ.
Cảnh sát Thổ Nhĩ Kỳ thông báo phát hiện 15 công dân Ả Rập Xê Út tình nghi liên quan.
Trong đó đã xác định danh tính của 8 người.
Trước đó, Thổ Nhĩ Kỳ đã chấp nhận đề xuất của Ả Rập Xê Út.
Về việc thành lập nhóm điều tra chung.
Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Recep Tayyip Erdogan đã điện đàm.
Với quốc vương Ả Rập Xê Út về vụ nhà báo mất tích.
Hai bên đã nhấn mạnh tới sự cần thiết phải thành lập một nhóm phối hợp chung.
Giữa hai nước để điều tra và làm sáng tỏ vụ việc.
Những quan ngại liên quan đến vụ mất tích của nhà báo Khashoggi.
Đã khiến tỷ giá đồng riyadh của Ả Rập Xê Út rơi xuống.
Còn 3,7524 riyadh đổi 1 đô la Mỹ, mức thấp nhất kể từ tháng 9 năm 2000.
Cuba tiếp tục lên án thái độ thù địch không ngừng gia tăng của Mỹ.
Đối với quốc đảo Caribe trước khi Đại hội đồng Liên Hợp Quốc bỏ phiếu.
Về dự thảo nghị quyết kêu gọi Mỹ chấm dứt sự phong tỏa cấm vận.
Kéo dài gần 6 thập niên nhằm vào Cuba, dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 31 tháng 10 này.
Ông Carlos Fernandez de Cossio, vụ trưởng vụ các vấn đề Mỹ thuộc Bộ Ngoại giao Cuba.
Cho biết trong những tháng gần đây, Washington đã gia tăng những phát ngôn thù địch.
Nhằm vào La Habana, làm gia tăng căng thẳng trong quan hệ song phương.
Ông cáo buộc Mỹ tiếp tục thêu dệt và thông tin thất thiệt, không đúng sự thật về Cuba.
Duy trì các lệnh trừng phạt kinh tế đối với La Habana trong nhiều năm qua.
Bất chấp sự phản đối của cộng đồng quốc tế.
Ngày 31 tháng 10 tới, La Habana sẽ lần thứ 27 liên tiếp đệ trình lên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Một dự thảo nghị quyết không mang tính ràng buộc lên án chính sách cấm vận đơn phương của Mỹ.
Năm ngoái chỉ có Mỹ và Israel phản đối dự thảo nghị quyết tương tự của Cuba.
Trong khi 191 quốc gia lên án chính sách lỗi thời của Washington chống La Habana.
Trong một báo cáo thường niên gửi tới Liên Hợp Quốc, Cuba cho biết trong giai đoạn từ tháng 4.
Năm 2017 đến tháng 3 năm nay, ước tính thiệt hại kinh tế do lệnh cấm vận của Mỹ đối với Cuba là hơn 4,3 tỷ đô la.
Chiến lược quốc gia 20 năm do chính quyền quân sự Thái Lan soạn thảo đã chính thức có hiệu lực.
Chiến lược này bao gồm 6 nội dung là an ninh quốc gia.
Năng lực cạnh tranh quốc gia.
Phát triển nhân lực, bình đẳng xã hội, chất lượng sống và môi trường, phát triển hệ thống hành chính nhà nước.
Chiến lược quốc gia được nhà vua Vajiralongkorn phê chuẩn vào ngày 8 tháng 10 và được Thủ tướng.
Prayut Chan o cha ký ban hành. Văn kiện này được chế định nổi bật trong hiến pháp năm hai nghìn.
Bắt buộc mọi chính phủ Thái Lan thành lập trong giai đoạn 2018-2038 phải tuân thủ.
Mọi cá nhân tổ chức đi ngược chiến lược này sẽ bị luận tội.
Tuy nhiên, văn kiện cũng vấp phải sự phản đối của một số chính đảng và giới quan sát tại Thái Lan khi.
Cho rằng nó sẽ gò bó những chính phủ mới thành lập sau này theo khuôn khổ của chính phủ đương nhiệm.
Chiến lược quốc gia Thái Lan sẽ được rà soát lại 5 năm một lần và sẽ được điều chỉnh phù hợp với bối.
Cảnh quốc tế và tình hình quốc gia sau khi được thảo luận tại Quốc hội.
Trước những tin đồn về việc Italia sẽ rời khỏi khu vực đồng tiền chung châu Âu.
italia luisi di maio cho rằng thủ tướng italia luisi di maio cho rằng thủ tướng italia luisi di maio cho rằng
Những đồn đoán về sự ra đi này là do các đối thủ chính trị phao tin nhằm gây hoảng loạn.
Hiện Italia không hề có kế hoạch này.
Theo Phó Thủ tướng Di Maio, không cần lo ngại về khả năng Italia rời khỏi Eurozone hoặc Liên minh.
Châu Âu, bởi đây không phải là những gì mà cử tri Italia đã yêu cầu với chính phủ liên minh trong.
Cuộc bầu cử tháng 3 vừa qua, trong quá trình vận động tranh cử, cả đảng Phong trào 5 sao của Phó.
Thủ tướng Di Maio và đảng cực hữu Liên đoàn đều đưa ra cương lĩnh chống châu Âu. Tuy nhiên.
Hai đảng này không hề đưa ra kế hoạch rời Eurozone khi quyết định liên minh để thành.
Lập chính phủ vào tháng 6 vừa qua. Theo kết quả thăm dò dư luận mới công bố.
Có 61% số người dân Italia muốn tiếp tục sử dụng đồng euro, cao hơn nhiều so với mức 27% ủng hộ trở.
Lại sử dụng đồng lira.
xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại